Còn mở đầu như thường lệ sẽ là những tin tức đáng chú ý trong điểm nóng an ninh trật tự.
Chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên phạt bị cáo Lê Tùng Vân mức án 5 năm tù.
Các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù, bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Đây là các bị cáo trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã có khoảng 159.000 khách hàng vay tiền qua ứng dụng điện thoại di động do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Móc nối với các đối tượng trong nước, liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính fintech với lãi suất hơn 2.000% một năm.
Số tiền chiếm hưởng là hơn 322 tỷ đồng. Đường dây cho vay nặng lãi này vừa bị lực lượng công an triệt phá thành công.
Ngoài việc tự chế tạo súng, Bùi Văn Miên còn mua các bộ phận súng như vỏ đạn, nòng súng, thuốc nổ về lắp ráp thành súng hoa cải để bán.
Công an tỉnh Hải Dương vừa khởi tố bị can đối với Bùi Văn Miên, 54 tuổi, trú tại xã Vĩnh Đồng, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, về tội chế tạo, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, bà Nie Thanh Phương, Phó Chủ tịch Hội Nông dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã rút gần 600 triệu đồng tiền hỗ trợ nông dân để tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố và bắt bị can Niê Thanh Phương để điều tra về tội tham mô tài sản.
Liên quan đến vụ ngạt khí tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Sang Việt Nam ở phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Sau hơn 3 ngày cấp cứu, nạn nhân duy nhất còn sống sót sau sự cố đã tử vong.
Thưa quý vị và các bạn, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa thông báo thay đổi giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh mới.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ 15 h ngày 21 tháng 7. Theo đó thì giá xăng đã giảm về mức hơn 25.000 đồng một lít.
Đây là lần giảm thứ 6 kể từ đầu năm đến nay và là lần thứ hai giảm sâu liên tiếp sau chuỗi ngày tăng giá mạnh.
Và tin vui này đang được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi, cho rằng là việc giá xăng giảm đã cho thấy những nỗ lực trong chỉ đạo điều hành.
Trên tinh thần là chia sẻ khó khăn.
Của chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước đối với người dân và doanh nghiệp.
Bắt đầu từ 15 h ngày 21 tháng 7, giá xăng E5 RON 92 điều chỉnh về mức 25.070 đồng, giảm 2.710 đồng một lít.
Xăng RON 95 3 là 26.070 đồng, giảm 3.600 đồng một lít.
Theo cư dân mạng, giá xăng dầu giảm mạnh là điều mà người dân cũng như doanh nghiệp đang rất mong đợi.
Đặc biệt trong bối cảnh từ đầu năm đến nay.
Xăng dầu tăng giá liên tục, tác động không nhỏ tới tiêu dùng, sản xuất của người dân.
Việc giá xăng liên tục được điều chỉnh theo hướng tăng nhiều giảm ít như thời gian vừa qua.
Đã khiến cho gia đình tôi cũng như nhiều hộ kinh doanh khác gặp khó.
Xăng bắt đầu giảm mạnh như thế này thực sự là một tín hiệu vui.
Đối với các tài xế như chúng tôi thì giá xăng giảm mạnh đúng là một điều đáng mừng.
Tôi mong rằng thời gian tới giá xăng sẽ tiếp tục được điều chỉnh giảm để tiết kiệm chi phí.
Giảm bớt áp lực nơi thị thành đắt đỏ.
Giá xăng dầu đã có 19 lần điều chỉnh kể từ đầu năm nay.
Trong đó có 6 lần giảm giá, hy vọng chuỗi giảm giá sẽ tiếp tục được duy trì.
Cư dân mạng cho rằng giá xăng dầu giảm mạnh trong kỳ điều chỉnh lần này là kết quả rõ.
Ràng từ những nỗ lực trong chỉ đạo điều hành của chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước.
Đặc biệt là khi Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã đồng ý điều chỉnh giảm thuế bảo vệ môi trường.
Với xăng dầu về mức sàn 1.000 đồng một lít trong biểu khung thuế suất như đề nghị của chính phủ.
Mức giảm kịch khung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội có thẩm quyền quyết định theo sự ủy quyền của.
Quốc hội. Cư dân mạng đánh giá đây là chính sách hỗ trợ rất kịp thời, cần thiết, thể hiện sự chia.
Sẻ của nhà nước với người dân, doanh nghiệp trong bối cảnh giá xăng dầu tăng cao gây áp lực lớn đến.
Chi phí sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp cũng như chi tiêu tiêu dùng của người dân.
Từ quyết tâm của Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành trong bình ổn giá xăng dầu.
Giá xăng đã liên tiếp có hai phiên điều chỉnh giảm, hy vọng là ngoài thuế bảo vệ môi trường.
Thuế tiêu thụ đặc biệt, thuế nhập khẩu cũng sẽ được cân nhắc giảm.
Việc giá xăng giảm, doanh nghiệp và người dân đều mừng, nhưng điều đáng quan tâm bây giờ là sự ổn.
Định về giá như thế nào sau đợt giảm này mới là quan trọng. Giá xăng dầu giảm nhưng hiện nay nhiều.
Mặt hàng thực phẩm vẫn chưa giảm giá, thậm chí còn tăng thêm. Hy vọng khi chi phí vận tải giảm.
Chi phí đầu vào giảm thì các mặt hàng sẽ từ đó giảm theo. Tâm lý tăng giá khi giá xăng tăng cao.
Sẽ được kiểm soát. Trước mắt có thể là chi phí, cước vận tải đối với các phương tiện hành khách.
Hàng trăm xe tải hoạt động trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã tự giác cắt bỏ, tháo dỡ phần thành thùng xe.
Vi phạm. Đó là kết quả sau một tháng cao điểm ra quân xử lý vi phạm xe chở quá tải trọng của lực.
Lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Vâng, cùng với nhiều giải pháp có tính đồng bộ quyết liệt thì một chủ trương được công an tỉnh.
Này nghiêm túc quán triệt, đó là nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ can thiệp vào công tác xử lý vi phạm.
Việc xử lý sẽ không có vùng cấm, không có ngoại lệ và chính từ việc kiểm soát chặt chẽ.
Xử lý nghiêm minh, tuyên truyền sâu rộng thì đã tạo ra những chuyển biến tích cực trên địa bàn.
Quý vị hãy đến với ghi nhận ngay sau đây trong câu chuyện giao thông.
Tại một xưởng cơ khí trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, những người thợ hàn đang khẩn trương cắt.
Tháo rỡ ba thành thùng xe tải. Đây là ba thùng tải cuối cùng của một doanh nghiệp tự giác cắt thành.
Thùng đã cơi nới để trả lại hiện trạng nguyên bản của phương tiện này.
Vâng, đây chỉ là một trong số hàng trăm phương tiện vận tải trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đang.
Tiến hành tháo dỡ thành thùng để trở về cái trạng thái nguyên bản của phương tiện này. Và chúng.
Ta cùng gặp một doanh nghiệp. Thưa anh có thể cho biết là đợt này thì doanh nghiệp của mình có bao
Nhiêu phương tiện đang tiến hành tháo dỡ thành thùng ạ? Bọn tôi có 8 xe thì bọn tôi đã tháo cơ.
Bản là đã tháo dỡ gần xong hoàn thành rồi, chỉ còn hiện tại đây còn 3 xe thôi. Đấy, là đang anh chị có.
Thể nhìn thấy đây, thì trong vài ngày tới bọn tôi sẽ thực hiện để trở về xe nguyên bản như cũ. Anh có thể.
Cho biết là trong rất nhiều cái đợt ra quân xử lý vi phạm chở quá tải thì vì sao đợt này thì doanh.
Nghiệp lại có cái quyết định là cho tháo dỡ thành thùng như vậy ạ? Vì đợt này tôi thấy các lực lượng chức năng.
Và cơ quan chính quyền đã ra quân rất là quyết liệt và chúng tôi cũng đã ký các thông tư nghị định.
Với lại chính quyền và các lực lượng chức năng rồi chúng tôi đã tự nhận ra ý thức của mình.
Cái sai của mình nên chúng tôi đã cho xe đi tháo dỡ và để trở về thùng nguyên bản, đảm bảo an toàn.
Trong giao thông. Dạ vâng, một lần xin cảm ơn anh ạ. Sau một tháng ra quân từ ngày 20 tháng 6 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Phú Thọ đã xử lý hơn 500 trường hợp vi phạm cơi nới thành thùng xe và chở quá.
Khổ quá tải, ra quyết định xử phạt gần 900 triệu đồng. Đáng chú ý, đã tuyên truyền, ký cam kết.
Với gần 200 kho bãi cảng bến và gần 1.500 doanh nghiệp không chở hàng quá khổ quá tải cơi nới.
Thành thùng xe, tuyên truyền vận động cho 380 doanh nghiệp cá nhân cắt cơi nới thùng xe, trong đó có hai.
Doanh nghiệp đã tự nguyện cắt thành thùng xe. Từ cái kết quả trên thì ý thức người tham gia giao.
Thông trên địa bàn tỉnh Phú Thọ để được nâng cao rõ rệt. Quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Đồng tình ủng hộ để thực hiện tiếp tục thực hiện cái kế hoạch cao điểm của bộ. Thì trong thời gian tới thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ sẽ tổ chức tuyên truyền yêu cầu các chủ phương tiện.
Doanh nghiệp, tổ chức cá nhân ký cam kết tự cắt cơi nới thành thùng, huy động tối đa các lực lượng đồng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện và xử lý vi phạm.
Cùng với nhiều giải pháp có tính đồng bộ, quyết liệt.
Một chủ trương được Công an tỉnh Phú Thọ nghiêm túc quán triệt, đó là nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an tỉnh can thiệp vào công tác xử lý vi phạm. Do đó, việc xử lý vi phạm sẽ không.
Có vùng cấm, không có ngoại lệ. Từ việc kiểm soát chặt chẽ, xử lý nghiêm minh, tuyên truyền sâu rộng.
Đã tạo ra những chuyển biến tích cực trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thì bọn em thì thực sự là bọn em bên vận tải thì làm ăn rất khó khăn, nhưng mà theo nghị định của các.
Ngành công an với cả các công an tỉnh Phú Thọ thì ra quân đợt này là cấm không cơi nới mà cũng không.
Chở quá tải trọng tải xe thì bọn em thì cũng chấp hành, vì bọn em xe công ty chấp hành đúng theo cái.
Nghị định của Chính phủ và Công an tỉnh Phú Thọ đề ra thì bọn em cắt về thành thùng nguyên bản và trở.
Đợt cao điểm ra quân xử lý vi phạm chở quá tải trọng.
Đang đạt được những kết quả tích cực trên phạm vi toàn quốc.
Lãnh đạo Bộ Công an khẳng định.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ xử lý thường xuyên, liên tục.
Không để xảy ra tình trạng hết cao điểm lại tái diễn trở quá tải.
Tiếp tục với một câu chuyện về giao thông đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đến ngày 1 tháng 8 tới đây thì.
Các tuyến cao tốc sẽ thực hiện thu phí tự động.
Hay còn gọi là thu phí không dừng.
Tức là nếu như người dân di chuyển qua 141 trạm thu phí trên toàn quốc.
Thì sẽ không thể thanh toán bằng tiền mặt.
Vâng ạ, đây là quyết tâm rất cao của chính phủ.
Để giúp tiết kiệm thời gian cho người dân.
Tránh tình trạng ùn tắc khi di chuyển.
Đồng thời cũng đảm bảo công khai minh bạch trong nguồn thu.
Tuy nhiên cho đến nay thì vẫn còn hàng chục nghìn chủ xe.
Chưa nạp tiền dù đã dán thẻ etc.
Vậy chúng ta cần có những cơ chế như thế.
để đảm bảo đúng
Để đảm bảo đúng tiến độ và hiệu quả hoạt động.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự tham gia phân tích.
Của tiến sĩ Phan Lê Bình.
Giảng viên chương trình thạc sĩ kỹ thuật hạ tầng.
Trường Đại học Việt Nhật.
Sẽ giúp cho quý vị và các bạn những thông tin cụ thể hơn.
Nhưng trước tiên mời quý vị cùng theo dõi.
Một số nội dung chúng tôi đã tổng hợp.
Theo báo cáo của Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Hiện các đơn vị đang chạy đua lắp đặt hệ thống.
Tại trạm thu phí.
Bảo đảm chỉ thu phí không dừng trên cao tốc.
Do VEC quản lý từ ngày 1 tháng 8 tới.
Đơn vị có số làn cần phải lắp nhiều nhất.
Là các tuyến cao tốc do VEC quản lý.
Với 132 làn.
Ở bốn tuyến cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đà Nẵng Quảng Ngãi, Nội Bài Lào Cai.
Và Cầu Rẽ Ninh Bình.
Sau khi lắp đặt xong sẽ vận hành thử.
Để kiểm tra tình trạng hoạt động của hệ thống.
Việc lắp đặt thiết bị được các đơn vị.
Triển khai đồng thời trên 4 tuyến cao tốc từ đầu tháng 6. Xin cảm ơn tiến sĩ Phan Lê Bình đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Vâng thưa ông, thì đối với việc thu phí không dừng trên toàn quốc sẽ được triển khai từ ngày 1 tháng 8 thì đây có thể coi là một nỗ lực.
Rất lớn của chính phủ trong cái vấn đề mà giải quyết để giảm nhân lực tại các trạm thu phí cũng như là giúp minh bạch các cái khoản thu. Vậy thì ông có ý.
Phân tích như thế nào về việc này ạ? Tôi cho rằng là cái chủ trương.
Phổ cập và.
Phủ sóng etc.
Trên tất cả các tuyến cao tốc.
Ở Việt Nam.
Là một cái chủ trương.
Rất là đúng đắn và vô cùng quan trọng.
Tác dụng của ETC thì có thể nói là rất nhiều.
Chúng ta đề cập đến.
Việc minh bạch về tài chính.
Tuy nhiên thật ra là.
Cái tác dụng cực kỳ lớn.
Và cực kỳ tốt.
Của ETC, thu phí không dừng.
Đó là giảm được cái.
Tình trạng ùn tắc tại cổng thu phí.
Cổng vào và cổng ra.
Ví dụ như là.
Trên đường cao tốc của Nhật Bản.
Thì họ xây dựng đường cao tốc.
từ những năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu mươi bốn
Trong giai đoạn đó là.
Công nghệ để thu phí.
Không dừng thì chưa phổ biến.
Thế cho nên cứ những dịp lễ Tết.
Nghỉ dài ngày.
Thì đường cao tốc ùn ứ rất là dài.
Nguyên nhân duy nhất đó là.
Trạm thu phí.
Không thể hoạt động đủ.
Với cái lượng xe mà đi qua.
Tập trung rất là lớn.
Thế thì kể từ khi.
Họ áp dụng thu phí không dừng.
ETC trên các tuyến đường cao tốc.
Thì cái tình trạng ùn tắc tại cổng ra vào là.
Gần như triệt tiêu.
Giảm rõ rệt.
Còn Việt Nam chúng ta thì có may mắn.
Là chúng ta xây dựng đường bộ cao tốc.
Trong cái giai đoạn là công nghệ.
ETC nó đã rất phổ biến rồi.
Trong thực tế thì thời gian qua đã ghi nhận.
Có những trường hợp là dán thẻ đầy đủ.
Thế nhưng mà qua trạm thu phí thì không báo lên hệ thống.
Cũng như là barrier thì không mở lên.
Vậy ông theo ông phân tích thì.
Cái nguyên nhân này là vì sao ạ?
Tôi cũng phải khẳng định là những trường hợp.
Mà bị lỗi như vậy thì nó không nhiều.
Tính trên tỷ lệ so với tổng số xe.
Thì chắc là nó.
Tỷ lệ dưới 1%.
Thậm chí dưới 1 phần nghìn.
Là tỷ lệ rất là nhỏ chứ không phải là câu chuyện phổ biến.
Còn cái lý do.
Tại sao lại như vậy thì thật ra là có rất nhiều.
Lý do ví dụ đơn giản nhất là.
Trong khi xe chạy.
Bị bắn bùn chẳng hạn, trời mưa chẳng hạn.
Thì có những cái hạt bùn, hạt nước.
Nó dính lên trên cái phần.
Cái thẻ nhận diện của.
Cái xe. Thế thì khi đến trạm.
Hay là cái đầu đọc.
Camera nó đọc mà không nhận diện được.
Thì barrier nó không mở.
Những cái vấn đề lỗi kỹ thuật như thế.
Đương nhiên là cũng thỉnh thoảng xảy ra.
Nhưng mà tôi nghĩ là không nhiều.
Thực tế thì trong thời gian qua đã có rất nhiều trường hợp.
Làm thẻ giả để lưu hành trên cao tốc thu phí.
Vậy thì ông có cho rằng là.
Tổng cục Đường bộ cần có những cái biện pháp.
Khắc phục cái tình trạng này ạ?
Vâng, cái việc sử dụng.
Thẻ giả để lưu hành đã bắt đầu.
Diễn ra nhưng mà.
Cũng là những trường hợp rất là hy hữu, rất là hiếm thôi.
Chúng ta cũng cần phải nhận định rằng.
Dùng thẻ giả như vậy là một cái hành vi phạm pháp.
Thực sự là vi phạm pháp luật.
Có thể quy như là một cái hành vi trộm cắp vậy.
Và chắc chắn những trường hợp như thế.
Không chỉ là xử phạt.
Mà thậm chí là có thể xem xét đến xử lý hình sự.
Và một khi.
Xảy ra những trường hợp như vậy.
Phía bị hại có thể.
Đưa đơn trình báo.
Tố cáo với.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Và từ đó tìm ra thủ phạm để xử phạt một cách nghiêm minh.
Vậy còn đối với những tuyến đường cao tốc.
Mà có hai chủ đầu tư.
Ví dụ như là Hải Phòng, Hà Nội.
Thì vào là một chủ đầu tư nhưng mà ra lại là một chủ đầu tư khác.
Vậy thì theo ông, Tổng cục Đường bộ.
Thì cần phải có những cái.
Giải pháp thu chi như thế nào?
Để đảm bảo minh bạch trong vấn đề này ạ?
Những trường hợp mà có nhiều chủ đầu tư.
Trên cùng một tuyến đường như thế.
Thì không phải là phổ biến.
Nhưng mà cũng có.
Với những trường hợp này, tôi nghĩ là.
Cái đơn vị chịu trách nhiệm.
Không hẳn là Tổng cục Đường bộ.
Mà ở đây là hai chủ đầu tư.
Cần phải làm việc với nhau.
Thảo luận rõ.
Cái cách thực hiện.
Phân chia cái nguồn thu.
Như thế nào cho hợp lý.
Cái phương án để phân chia đó thì.
Nó có thể có nhiều cách khác nhau.
Và hai chủ đầu tư.
Hoặc thậm chí có thể nhiều chủ đầu tư hơn nữa.
Thì phải ngồi với nhau.
Bàn với nhau.
Ví dụ một cái phương án đơn giản nhất.
Đó là phân chia theo cái tỷ lệ nguồn vốn.
Chẳng hạn hai chủ đầu tư.
Một chủ đầu tư đầu tư 30.
Một chủ đầu tư 70.
Thì cái nguồn thu cũng được chia theo tỷ lệ 3-7 như vậy.
Là ở cái cách đơn giản nhất.
Hiện nay thì Tổng cục Đường bộ cho biết là.
Sẽ có làn xử lý sự cố.
Tại các trạm thu phí.
Thế nhưng mà sẽ có thể là có hàng nghìn lượt.
Xe qua lại trong một ngày.
Vậy thì làm thế nào mà để.
Giảm cái ùn tắc.
Trong trường hợp như vậy ạ.
Trên thực tế, trên thế giới thì cũng đã được áp dụng.
Nhiều cái loại hình ETC này rồi.
Cũng đã chứng minh là cái tỷ lệ xảy ra.
Lỗi nó không nhiều.
Dưới 1%, thậm chí dưới 1 phần nghìn.
Cho nên là cái số lượng xe.
Mà có thể.
Phải xử lý bằng tay.
Thông qua cái làn xử lý sự cố.
Thì tôi cho là không nhiều.
Cho nên là hoàn toàn trong phạm vi của một làn xe.
Là có thể xử lý được.
Chúng ta không cần phải lo lắng nhiều.
Về việc là có quá nhiều xe bị sự cố và không thể xử lý hết.
Thực sự là khó.
Và trong trường hợp là vượt quá.
Năng lực xử lý của một làn.
Thì có khả năng chúng ta phải tính đến chuyện là.
Dùng hai làn để.
Xử lý thủ công.
Nhưng song song đó thì.
Trong trường hợp mà cái lỗi nó xảy ra nhiều quá.
Thì sẽ phải tìm ra những biện pháp kỹ thuật.
Để khắc phục, giảm cái tỷ lệ cố như vậy.
Vâng, một lần nữa cảm ơn.
Tiến sĩ Phan Lê Bình đã nhận lời tham gia chương trình.
Của chúng tôi ngày hôm nay.